Sau khi biểu quyết thông qua hai nghị quyết, kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 đã bế mạc sau 26 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc và đầy trách nhiệm.
Phát biểu bế mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Quốc hội đã hoàn thành chương trình làm việc của kỳ họp thứ hai với nhiều nội dung quan trọng.
Thể hiện được tinh thần đổi mới, đoàn kết, sáng tạo, hành động vì lợi ích của nhân dân, của đất nước, thẳng thắn thảo luận.
Đóng góp nhiều ý kiến phản ánh tâm tư nguyện vọng của cử tri và nhân dân cả nước trong công tác xây dựng pháp luật, quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước và giám sát tối cao.
Tại kỳ họp này, Quốc hội cũng đã quyết định thông qua nhiều nghị quyết quan trọng.
Đây là lần đầu tiên Quốc hội quyết định hệ thống các kế hoạch trung hạn mang tính tổng thể về tài chính và đầu tư, có sự gắn kết chặt chẽ cả trong ngắn hạn, trung hạn và dài hạn.
Với sự xem xét thận trọng, cân nhắc kỹ lưỡng về các điều kiện bảo đảm, Quốc hội đã quyết định dừng thực hiện dự án xây dựng nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận, dự án luật về hội và dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự.
Các vị đại biểu Quốc hội đã tích cực thảo luận với tinh thần trách nhiệm cao, thẳng thắn chỉ ra những hạn chế bất cập của đất nước như điều hành kinh tế vĩ mô chưa thật ổn định, cơ cấu lại nền kinh tế còn chậm.
Tình trạng đầu tư thua lỗ.
Hoạt động kém hiệu quả của một số dự án, nợ công đang ở mức cao. Đây là những vấn đề bức xúc, lo lắng được nhân dân và cử tri cả nước quan tâm.
Được các đại biểu Quốc hội tập trung thảo luận và kiến nghị nhiều giải pháp thiết thực, đòi hỏi chính phủ, các ngành, các cấp phải nỗ lực hơn nữa để khắc phục cho được những tồn tại hạn chế nhằm phát triển kinh tế bền vững, ổn định.
Duy trì tăng trưởng hợp lý, bảo đảm an sinh xã hội, cải thiện đời sống nhân dân.
Tại kỳ họp này, Quốc hội đã tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn đầu tiên của nhiệm kỳ khóa 14 đối với một số thành viên chính phủ.
Qua chất vấn cho thấy những nhóm vấn đề được Quốc hội lựa chọn là xác đáng, phù hợp với thực tế, được cử tri, dư luận xã hội cả nước quan tâm.
Quốc hội đã ra nghị quyết về chất vấn và trả lời chất vấn.
Yêu cầu Thủ tướng Chính phủ, các vị bộ trưởng thực hiện quyết liệt những cam kết về trách nhiệm đã hứa trước Quốc hội và cử tri cả nước.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị sau kỳ họp, các vị đại biểu Quốc hội tiếp tục tinh thần đổi mới, đoàn kết, sáng tạo, hành động.
Kịp thời báo cáo cử tri kết quả kỳ họp, tích cực chủ động hơn nữa trong công tác xây dựng pháp luật, giám sát, tổ chức tốt hoạt động tiếp xúc cử tri.
Lắng nghe tâm tư, nguyện vọng của cử tri và nhân dân, nghiên cứu, tìm hiểu, nắm bắt thực tiễn đời sống xã hội để phản ánh, kiến nghị kịp thời với Quốc hội.
Tôi xin tuyên bố bế mạc kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Xin kính chúc các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các bậc lão thành cách mạng.
Các vị khách quý, các vị đại biểu Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước sức khỏe, hạnh phúc và thành công.
Xin trân trọng.
Cảm ơn.